Bình Thuận, mưa sẽ xảy ra vào thời điểm chiều tối và đêm, nhưng với diện và lượng phân bổ chưa đều. Về tình hình nhiệt độ, do có mưa nhiều lại ảnh hưởng của không khí lạnh nên nhiệt độ ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh ngày mai sẽ giảm xuống dưới 27 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận cùng có chung mức nhiệt là từ 29 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong những ngày tới chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió Tây Nam có cường độ từ trung bình đến mạnh.
Do vậy tại đây, mưa rào và rông xảy ra trên diện rộng, thời điểm chính vẫn tập trung trong khoảng chiều tối đến đêm.
Ban ngày trời giảm mưa hơn nhưng vẫn nhiều mây và nền nhiệt độ không tăng cao, chủ yếu từ 28 đến 30 độ ở tại Tây Nguyên và từ 30 đến 32 độ tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của xoáy thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh tăng cường nên khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Tiếp tục có mưa rào và dông, gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6. Trong cơn dông có khả năng giật cấp 7 đến cấp 9, biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.